Một thông tin mà phóng viên của chúng tôi vừa gửi về.
Vào khoảng 22 giờ tối qua, thì ngôi nhà cổ 2 tầng số 134 Nguyễn Thái Học, phường Minh An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã bốc cháy dữ dội.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để khống chế đám cháy.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bắc Quảng Nam.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Điều động 6 xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Ngọn lửa bốc lên nghi ngút từ tầng 2 ngôi nhà và nhanh chóng lan xuống tầng 1.
Sau khoảng 2 giờ dập lửa, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Rất may không có thiệt hại về người và lửa không lan rộng ra các nhà liền kề.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân gây ra hỏa hoạn và thống kê thiệt hại.